Phú Yên được xem là một trong những địa phương chuẩn bị tốt nhất cho kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019.
Đến thời điểm này, điều kiện cơ sở vật chất ở các phòng thi, điểm thi tại Phú Yên đều đảm bảo yêu cầu.
Các khâu cần có tính bảo mật, an toàn, được chuẩn bị chu đáo đúng theo quy định, hướng dẫn của Ban chỉ đạo thi Trung học phổ thông quốc gia.
Tại các khu vực in sao để thi, làm phách, bảo quản bài thi, chấm thi cũng đã được lắp đặt camera và phá sóng điện thoại di động.
Năm 2019, tỉnh Phú Yên có 23 điểm thi với 438 phòng thi, dự thi có 10.083 thí sinh trung học phổ thông, 271 thí sinh giáo dục thường xuyên và 455 thí sinh tự do.
Ban chỉ đạo thi tỉnh Phú Yên đã phối hợp với các trường đại học cao đẳng theo phân công của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Cử 499 cán bộ coi thi, 128 cán bộ chấm thi, 56 cán bộ thanh tra. Các phòng thi điểm thi phù hợp với khoảng cách địa lý.
Để tạo điều kiện thuận lợi cho thí sinh và người nhà.